Báo Tài nguyên và Môi trường, Tổng cục Môi trường, Tổng cục Biển và Hải đảo Việt Nam phối hợp tổ chức Diễn đàn Nhà báo với Môi trường và Biển đảo lần thứ 3 năm 2000.
Với chủ đề Chống rác thải nhựa, trách nhiệm quản lý, truyền thông doanh nghiệp, Diễn đàn Nhà báo với môi trường và biển đảo lần thứ 3 năm 2019 đã thu hút sự tham gia của một số cơ quan báo chí, đại diện các doanh nghiệp tiêu biểu trong phong trào chống rác thải nhựa, rác thải đại dương.
Đây được xem là sân chơi chung cho các nhà quản lý, nhà báo, doanh nghiệp để cùng chia sẻ thông tin, chính sách và kinh nghiệm trong lĩnh vực rác thải nhựa, rác thải đại dương, nhằm có tiếng nói chung để giảm thiểu tối đa rác thải nhựa ra môi trường nói chung và đại dương nói riêng.
Thông qua diễn đàn nhà báo với môi trường và biển đảo lần thứ ba năm 2019, góp phần truyền tải các thông điệp về ô nhiễm rác thải nhựa, hay được gọi là ô nhiễm trắng cả trên đất liền và đại dương.
Bên cạnh đó, diễn đàn cũng nhằm mục đích kêu gọi sự chung tay của từng tổ chức, doanh nghiệp, người dân và các cơ quan truyền thông báo chí trong công cuộc chống rác thải nhựa.
Đây cũng là hoạt động nhằm hưởng ứng tháng hành động vì môi trường năm 2019, tuần lễ biển và hải đảo Việt Nam năm 2019.